Nhưng trong thực tế thì nó lại ngày càng phức tạp với tính chất ngày một nghiêm trọng hơn.
Và một lần nữa, dư luận xã hội lại phải phẫn nộ về hành vi của kẻ thù ác.
Trong vụ án hết sức thương tâm vừa mới xảy ra tại xã Cẩm Dương, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Vụ án mạng đau lòng đã để lại sự ám ảnh và nỗi đau dai dẳng cho cả một cộng đồng dân cư.
Vốn xưa nay chỉ biết một nắng hai sương, tình làng nghĩa xóm.
Không để lòng dân hoang mang, công lý xã hội bị thách thức.
Và quyết tâm đưa kẻ thù ác ra trừng trị trước pháp luật.
Chỉ sau 4 ngày điều tra, áp dụng tổng hợp nhiều biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Công an huyện Cẩm Xuyên đã thu thập đủ tài liệu chứng cứ để bắt hung thủ gây ra vụ trọng án nói trên.
Truyền hình Công an Nhân dân đã theo sát vụ việc này ngay từ những ngày đầu.
Và ngày hôm nay, xin được giới thiệu cùng quý vị và các bạn hành trình điều tra khám phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
16 h 40 phút ngày 12 tháng 4 năm 2015.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh tiếp nhận cấp cứu một nam bệnh nhân bị vết thương lớn trên mặt.
Được chuyển từ trung tâm y tế xã Cẩm Dương tới điều trị.
Bệnh nhân nhập viện đã xuất hiện các triệu chứng hôn mê sâu dù đã được tuyến dưới xử lý sơ bộ.
Sau khi tiến hành cấp cứu.
Bác sĩ nhận định ca bệnh này hết sức phức tạp với những tổn thương nghiêm trọng như nứt vỡ xương gò má.
Đặc biệt có tổn thương sâu, gây tụ máu trong, chèn ép lên não.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh quyết định chuyển tiếp bệnh nhân lên tuyến trên để được cứu chữa.
Tại hồ sơ nhập viện, nạn nhân được người nhà khai báo là tên Nguyễn Hữu Thương.
Tuổi, trú tại xã Cẩm Dương, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Nguyên nhân dẫn tới tổn thương là do tai nạn.
7 giờ 50 phút.
Với sự khẩn trương, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh đã bố trí một vị bác sĩ giỏi.
Cùng xe cấp cứu đưa nạn nhân Thương chuyển lên bệnh viện Hữu nghị Việt Đức điều trị.
Với hy vọng cứu sống được bệnh nhân.
Quãng đường di chuyển từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh tới Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức dài gần 400 km.
đây cũng là giây phút các y vọng của bệnh viện đa khoa tỉnh hà tĩnh
Đi theo phải cố gắng giành giật sự sống của bệnh nhân với tử thần.
Trong quá trình điều trị và theo dõi sức khỏe cho bệnh nhân Thương.
Một điều đã khiến cho các bác sĩ điều trị đặt nhiều dấu hỏi nghi vấn.
Về nguyên nhân dẫn tới tổn thương nghiêm trọng cho bệnh nhân.
Bằng kinh nghiệm và trình độ chuyên môn sâu.
Bác sĩ nhận định đây không thể là vết thương do tai nạn tự ngã gây ra.
Theo như lời khai báo của gia đình nạn nhân.
Phải chăng đây là một vụ án nghiêm trọng đang được những người đi theo che đậy?
Bằng lương tâm đạo đức nghề y.
Cũng như trách nhiệm của công dân.
Tổ y bác sĩ một mặt tận tình cứu chữa cho bệnh nhân thương.
Một mặt cố gắng khai thác thêm nguyên nhân dẫn tới các tổn thương.
Nhưng mặt khác, bí mật thông báo thông tin nghi vấn này với cơ quan chức năng.
Đơn vị là nghỉ lễ. Nghỉ lễ thì trong chiều hôm đó thì bên chỗ tổ hình sự của công an huyện Cẩm Xuyên.
Có một tổ là trực đấy.
Và trực tiếp là tôi ngày hôm đó là trực chỉ huy của đội.
Thì có nhận được cái thông tin của cán bộ trực ban.
Vào là có báo cáo là có nhận được cái điện thoại của anh tự xưng là bác sĩ.
Mạc Thị Tuấn.
Ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Về bảo lại là bác anh trên đường đưa một cái cháu bé.
Là Nguyễn Hữu Thương.
Sinh năm 2003 ở thôn Bắc Thành, Cẩm Dương.
Trên đường là đi cấp cứu xong bệnh viện trả về.
Mà trên quá trình trả về như thế.
Thì trên người cháu bé là có nhiều vết thương.
Có nhiều cái nghi vấn.
Cho nên anh đã điện trực tiếp báo cáo cho công an huyện.
Để trực tiếp điều tra làm rõ.
Và nắm bắt được cái thông tin ban đầu.
Thông tin nghi vấn về một vụ án nghiêm trọng từ vị bác sĩ cung cấp.
Mau chóng được thông báo cho lực lượng chức năng.
Qua đường dây nóng.
Thông tin này được trực tiếp chuyển về cho công an huyện Cẩm Xuyên.
Sau khi đánh giá sơ bộ về nguồn tin báo của quân chúng nhân dân.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Cẩm Xuyên.
Đã ngay lập tức tiến hành một cuộc họp phân tích.
Và xác nhận thông tin này.
Sau khi mà nhận được thông tin từ cán bộ trực ban.
Thì tôi đã trực tiếp là lấy số điện thoại mọi người.
Trực tiếp điện đến để trình báo.
Thì tôi đã trực tiếp điện cho là cái anh bác sĩ tên là Tuấn.
Thì quá trình xác minh thì anh là bác sĩ là Nguyễn Văn Tuấn.
Ở làm khoa chấn thương của Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Thì theo như anh bảo lại.
Tức là tối hôm đó thì tối ngày 12 là người nhà là của cháu Thương này có đưa cháu ra cấp cứu tại bệnh viện đa khoa. Thì quá trình kiểm tra cũng như là chụp CT thì thấy là thương tích cháu quá nặng, cho nên cần phải là chuyển.
Tuyến trên. Thì ngoài ra là trên gương mặt của cháu Thương là.

Qua xác minh nhanh.
Trong những ngày trước đó được trình báo lên chính quyền.
Phải chăng đây là một tin hoang báo?
Tuy nhiên, với tinh thần trách nhiệm.
Và yêu cầu cẩn trọng trong công việc.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện.
Vẫn tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh lại nguồn tin.
Thông qua kênh liên lạc với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Xác nhận trong ngày 14 tháng 4.
Bệnh viện có tiếp nhận.
Bệnh một nam bệnh nhân.
Tên Thương do chấn thương nghiêm trọng.
Tại vùng mặt và xuất huyết não.
Bệnh viện đã cử một tổ y bác sĩ.
Tiến hành chuyển bệnh nhân lên tuyến trên.
Để cứu chữa.
Như vậy, thông tin ban đầu về sự việc.
Đã được xác định là có thật.
Nhưng một câu hỏi lại đặt ra.
Với đội cảnh sát hình sự công an huyện Cẩm Xuyên.
Là sự việc có thật sự nghiêm trọng.
Và có những dấu hiệu.
Về tội phạm hình sự hay không?
Hay đó chỉ đơn thuần là vụ tai nạn?
Là vấn đề cần phải được xác minh làm rõ.
Từ thông tin đấy.
Chúng tôi đã tiến hành xác minh.
Và sẽ thấy.
Nếu có cái việc người nào tác động.
Thì đây là một vụ việc phức tạp.
Công an Cẩm Xuyên đã tập trung lực lượng.
Họp tổ công tác.
Và triển khai các lực lượng.
Trên cơ sở là chúng tôi nhận định.
Có thể thông tin những bác sĩ cung cấp là đúng.
Nhưng cũng có thể là.
Thông tin đó có thể là sai.
Chúng tôi giả thiết rằng.
Có thể là cháu ngã tự ngã.
Có thể là cháu là có thể đi ngã tai nạn.
Còn có thể như giống thông tin bác sĩ nói.
Có ai tác động lên.
Khiến cháu bị thương nặng như vậy.
Vấn đề được đặt ra lúc này.
Với lực lượng chức năng.
Là bệnh nhân đang trên đường đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Hiếu Nghị Việt Đức.
Thông tin về diễn biến sức khỏe.
Lại chỉ nắm được thông qua điện thoại.
Với một vị bác sĩ một cách đứt quãng.
Những yếu tố liên quan khác.
Lại hoàn toàn mơ hồ.
Nếu như không khẩn trương xác minh.
Hung thủ sẽ có thời gian.
Để che đậy tội ác.
Như vậy rất khó khăn.
Cho công tác điều tra mở rộng sau này.
Nhưng nếu sự việc không nghiêm trọng.
Như nhận định của bác sĩ.
Thì sẽ gây hoang mang sợ hãi.
Ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đó là những câu hỏi.
Buộc lực lượng chức năng phải tính tới.
Với tính chất phức tạp của sự việc.
Thông tin nhanh chóng được lãnh đạo chỉ huy.
Đội cảnh sát hình sự báo cáo.
Lên lãnh đạo công an huyện.
Ý kiến chỉ đạo.
Bằng con mắt tinh tường.
Và linh cảm nghề nghiệp.
Lãnh đạo công an huyện Cẩm Xuyên.
Hết sức thận trọng khi đưa ra phương án triển khai.
Nhận định ban đầu thì rất nghiêm trọng.
Có vỡ sọ não.
Có vỡ cả xương hàm.
Chính vì vậy nên chúng tôi xác định.
Đây là một cái việc vừa phức tạp.
Về tính chất mức độ.
Vừa phức tạp về dư luận.
Vừa phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn.
Nên là chúng tôi đã triển khai ngay.
Tập trung sự chỉ đạo.
Và thành lập luôn một cái ban.
Ban trinh sát.
Để thu thập nắm thông tin dư luận.
Nắm thông tin về nhân thân.
Các đối tượng có liên quan.
Chúng tôi đã tiến hành họp.
Họp khẩn trước.
Và tiến hành chia các mũi.
Để xuống tại hiện trường.
Để kiểm tra.
Thứ nhất là chúng tôi là phân công một tổ.
Hai đồng chí là tiến hành là kiểm xuống bí mật.
Bằng cách nào đó để kiểm tra lại cái hiện trường.
Phía nhà mà cháu Thương đang ở.
Để xem xung quanh hiện trường.
Từ ngoài vào trong.
Để xem có những cái gì nghi vấn, có những cái.
Để lại những cái tang vật gì không?
Ban trinh sát nhanh chóng được thành lập.
Với những trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm.
Được tung vào cuộc.
Trong đó một mũi được phân công tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Tiếp cận phân tích các tài liệu hồ sơ bệnh án.
Của bệnh nhân Thương.
Đặc biệt, chú ý phân tích đặc điểm.
Của những tổn thương để lại.
Những dấu vết đặc trưng.
Được đưa ra nhận định ban đầu.
Về nguyên nhân dẫn tới vết thương.
Một tổ tiếp theo là chúng tôi là.
Phân công nó xuống trực tiếp.
Làm bác sĩ y tá.
Tại trạm xá của xã Hợp Dương.
Bởi vì thời điểm đó là.
Theo như một số người dân phản ánh là.
Cháu Thương là được đưa xuống điều trị ban đầu.
Tại bệnh viện để nắm bắt thêm.
Là cái thương tích của cháu.
Có phù hợp, có trùng khớp với như lời của bác sĩ.
Tuấn là trình báo không?
Sau khi nghiên cứu các cái tài liệu.
Trong quá trình điều trị.
Nắm bắt lại.
Nội dung diễn biến của sự việc.
Sau đó chúng tôi tự.
Nghiên cứu trên cái dấu vết trên cơ thể.
Của cháu bé.
Các cái vết thương của cháu bé.
Để lại trên cơ thể.
Một vết thương, một vết chém.
Ngang qua gò má trái.
Thái dương và gò má trái.
Một vết thương.
Ở ngón 2, ngón 3.
Của bàn tay phải.
Mũi trinh sát khác.
Bí mật tiếp cận căn nhà.
Là nơi Nhân sinh sống.
Để thu thập các chứng cứ liên quan.
Tới các di biến động của nạn nhân trước.
Trong, sau khi nạn nhân gặp nạn.
Tuy nhiên phải đảm bảo.
Tuyệt đối tính bí mật.
Tránh làm hoang mang dư luận.
Gây hiểu lầm cho gia đình nạn nhân.
Cộng đồng và dân cư xung quanh.
Chúng tôi là.
Vẫn chia một tổ.
Đi xác minh.
Những người hàng xóm xung quanh.
Xem những cái thời điểm.
Thời điểm đó.
Là ở tại nhà.
Nhà anh Đoàn.
Nơi cháu Thương đang ở.
Có những cái nghi vấn như.
Có những cái tiếng ồn gì không.
Có những cái náo loạn.
Gì trong nhà.
Trong thời điểm đó không?
Nhà anh Đoàn.
Thời điểm đó.
Ngoài cháu Thương ra.
Thì trong nhà.
Của những ai?
Trực tiếp do lãnh đạo.
Đội cảnh sát hình sự.
Phụ trách duy trì.
Liên lạc với bác sĩ.
Đang đi theo nạn nhân.
Nắm bắt liên tục diễn biến.
Về sức khỏe.
Đồng thời đưa ra.
Các chỉ dẫn.
Để vị bác sĩ này.
Tiến hành khai thác thông tin.
Từ xung quanh.
Những người thân đi theo.
Nhưng vẫn đảm bảo.
Tính bí mật.
Và khách quan.
Với sự vào cuộc khẩn trương.
Và tinh thần trách nhiệm cao.
Thông tin về sự việc.
Dẫn tới vết thương nghiêm trọng.
Cho nạn nhân thương.
Dần được củng cố.
Qua các tài liệu thu thập được.
Tại bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng.
Có nhận định.
Đây là một sự việc.
Có dấu hiệu hình sự.
Thông tin nhanh chóng.
Được các điều tra viên.
Tiến hành phân tích.
Đưa ra các giải thiết.
Liên quan tới động cơ.
Hình thành vết thương.

Để là cháu.
Nó bị chấn thương.
Tụ máu não.
Căn cứ vào cái.
Những nhân chứng.
Chúng tôi thu thập được.
Ở xung quanh nhà.
Thì họ cũng phản ánh.
Là cái việc đó là.
Cũng có một cái một số là.
Có tiếng ồn.
Từ phía gia đình.
Của anh Đoan.
Những cái như thế.
Chúng tôi nhận định.
Cái vụ việc này.
Là có cái.
Án mạng xảy ra.
Cũng trong lúc này.
Đội cảnh sát hình sự.
Từ bác sĩ báo về.
Sau khi tiến hành.
Chuyển nạn nhân lên.
Bệnh viện tuyến trên.
Để điều trị.
Nhưng do vết thương quá nặng.
Bệnh viện Việt Đức.
Nạn nhân đã chết não.
Do tổn thương.
Vùng mặt gây ra.
Và trả về.
Cho gia đình lo hậu sự.
Thông tin này.
Đã tạo áp lực rất lớn.
Đối với lực lượng chức năng.
Phải nhanh chóng.
Tìm ra nguyên nhân.
Gây ra cái chết.
Cho nạn nhân Thương.
Khó khăn trong cái vụ này.
Được bệnh viện.
Không có khả năng.
Để sống nữa.
Thì gia đình.
Để kéo dài.
Thời gian sống.
Để chờ người nhà.
Ở trong miền Nam về.
Đó là một cái khó khăn.
Liên quan đến.
Thì cơ quan công an.
Phải tiến hành giám định.
Việc đó.
Rất khó khăn.
Mũi trinh sát tiếp cận.
Nhà nạn nhân thông tin về.
Theo thu thập ban đầu.
Từ người dân xung quanh.
Và những người có liên quan.
Thì hết sức dối loạn.
Thông tin đa chiều.
Mâu thuẫn nhau.
Có nguồn tin cho rằng.
Do cháu bị tai nạn.
Trên đường đi học.
Lại có thông tin cung cấp.
Là do trong quá trình sinh hoạt.
Nạn nhân tự ngã.
Khi trên tay đang cầm dao.
Nên gây ra vết thương trên mặt.
Những thông tin này.
Được các trinh sát phân tích.
Một cách cẩn trọng.
Để xác định.
Đâu mới là.
Nguyên nhân chính.
Dẫn đến tử vong cho nạn nhân.
Công an Cẩm Xuyên.
Đã thành lập các tổ công tác.
Để xác minh.
Các hướng khác nhau.
Tập trung để xác minh xem.
Biến động của cháu.
Ngày hôm đó.
Đi đâu làm gì.
Có việc có ngã hay không.
Ban đầu xác minh.
Các tổ công tác.
Đã tiến hành triển khai xác minh.
Thì thấy rằng.
Việc cháu có đi học.
Cháu có về nhà.
Sau khi về nhà.
Cháu không đi làm gì nữa.
Như vậy là.
Loại trừ cái việc.
Cháu có thể.
Là không bị ngã.
Vì tai nạn giao thông.
Là quá trình xác định ở nhà.
Cũng như dấu vết.
Trên người cháu.
Thì rất khó.
Để hình thành.
Các dấu vết đó.
Là anh em.
Đã xác định.
Ai đó đã tác động lên người.
Sau khi mà.
Chúng tôi là.
Thu thập các lời khai.
Từ người nhà.
Cho đến nhân chứng.
Thể hiện là.
Cháu là bị ngã.
Ở trong phía trong bếp.
Chúng tôi trực tiếp xuống hiện trường.
Thì chúng tôi thấy.
Hiện trường.
Đây là một khu nhà bếp.
Khu nhà bếp.
Rất là chật chội.
Rất là chật trội.
Ở trong
Cái địa điểm.
Chống ngã đổ.
Là có một tủ lạnh.
Nhưng mà xung quanh.
Cái vị trí đó.
Là không có.
Một cái vật cản.
Không có một vật cản gì.
Quá trình.
Nền bằng gạch hoa.
Tự ngã như thế.
Và chúng tôi nhận định là.
Nhưng mà tôi nghĩ.
Tôi nghĩ rằng cái.
Với cái hiện trường để lại.
Một con người nào đó.
Tác động bằng.
Cái vật gì đó.
Mới có thể dẫn đến.
Một dẫn đến.
Cũng như phù hợp.
Để lại một thương tích.
Của cháu Thước.
Nguyên nhân nạn nhân tử ngã.
Khi di chuyển trong nhà.
Và trên tay có cầm dao.
Đã được lực lượng.
Chức năng loại bỏ.
Ngay từ đầu.
Cũng có giả thiết.
Là do mâu thuẫn ngoài xã hội.
Đối tượng có thù hằn cá nhân.
Với nạn nhân.
Đã lợi dụng.
Lẻn vào nhà.
Thực hiện hành vi trả thù.
Sau đó tẩu thoát.
thực hiện hành vi trả thù
Một cái tổ.
Để kiểm tra.
Xác minh cái mối quan hệ.
Của cái cháu Thương Hòa như thế nào.
Thì quá trình trừ trước.
Hiện nay có mâu thuẫn.
Về hay không.
Nhưng một tổ như thế.
Chúng tôi cũng là.
Trực tiếp xuống.
Làm việc với nhà trường.
Của cháu Thương.
Cũng như những người hàng xóm.
Xung quanh mà thường thường.
Cháu thương là chiều nào.
Cũng đưa trâu đi ra.
Cắm cọc ở ngoài đồng.
Đều phản ánh một cái.
Cháu Thương là một cháu.
Rất là hiền lành.
Chăm ngoan học giỏi.
Nay thì không mâu thuẫn.
Hầu như là bạn bè.
Cũng như là những người.
Hàng xóm xung quanh.
Rất là thương cháu.
Thì chúng tôi nhận định rằng.
Mà để cháu mâu thuẫn.
Với những ai ở phía ngoài.
Hoặc là đến.
Để gây xích mích.
Hoặc là gây.
Thì cái việc thương tích.
Dẫn đến cháu tử vong.
Thì chúng tôi có thể là.
Loại trừ được cái việc này.
Việc triển khai điều tra.
Lại không hề đơn giản.
Một chút nào.
Trong khi nạn nhân.
Thì vẫn đang trên đường.
Đi cấp cứu.
Từ Hà Nội về.
Trong khi đó.
Các tài liệu ban đầu.
Dẫn tới việc hình thành.
Cũng đang được.
Lực lượng chức năng.
Gấp rút triển khai.
Thì việc thu thập.
Có thông tin.
Từ những hộ dân.
Xung quanh ngôi nhà nạn nhân.
Lại không thu được.
Những kết quả có giá trị.
Để phá án được cái vụ này.
Thì phải nói là.
Vận động đến.
Tất cả các biện pháp.
Một cách tổng hòa.
Có cái biện pháp.
Phát động phong trào.
Quần chúng bảo vệ.
An ninh Tổ quốc.
Thì nhưng mà.
Hết sức khó khăn.
Đối tượng này là.
Là có chức sắc.
Làm bên ngành.
Lực lượng vũ trang nữa.
Khi mà mọi người.
Trong thôn xóm.
Thậm chí cả.
Bí thư thôn thôn trưởng.
Để nói về sự thật.
Về hoàn cảnh.
Cũng như về.
Quá trình sinh sống.
Cũng như có những lúc.
Mà tổ này.
Đập đánh cháu bé.
Trong thời gian qua.
Thì không ai dám.
Vậy nguyên nhân nào?
Dẫn tới việc.
Hình thành vết thương.
Nghiêm trọng như vậy.
Mới chỉ 16 tuổi.
Còn thông tin.
Từ những người biết việc.
Cung cấp lại.
Rất mập mờ.
Thiếu tính logic.
Vậy quan hệ.
Giữa nạn nhân.
Với những người.
Trong gia đình ra sao?
Có những uẩn khúc gì?
Tiếp tục giả soát.
Tại xung quanh ngôi nhà.
Nơi nhà Nân.
Quần chúng nhân dân.
Bản thân nạn nhân.
Hết sức éo le.
Là trẻ mồ côi.
Cả cha và mẹ.
Từ lúc mới lên 6 tuổi.
Được người cậu.
Đón về để nuôi.
Của cá nhân.
Cũng vô vàn tủi khổ.
Anh em cũng tập trung.
Thấy rằng là.
Tuy mồ côi.
Ở với cậu.
Tại địa phương.
Theo cung cấp.
Người dân xung quanh.
Và bạn bè.
Có cháu thương.
Cậu cũng đối xử cũng.
Có sự đánh đập.
Việc đối xử.
Là không tốt.
Và cái hệ quả.
Ngày hôm nay.
Là tất yếu.
Có một quá trình.
Đối xử như vậy.
Cũng là một người.
Được thầy cô.
Học sinh ngoan.
Và học hành.
Có nhiều tiến bộ.
Chăm chỉ học hành.
Được hàng xóm.
Rất là yêu thương.
Và ngoan ngoãn.
Từ những thông tin.
Thu thập được.
Cơ quan công an.
Đã định hướng nguyên nhân.
Dẫn đến vết thương.
Trên người nạn nhân.
Có nhiều khả năng.
Là do mâu thuẫn.
Trong gia đình.
Giữa nạn nhân.
Với cậu ruột.
Qua công tác xác minh.
Tại thời điểm.
Diễn ra sự việc.
Chỉ có hai vợ chồng.
Cùng nạn nhân.
Ở khu vực bếp.
Mới là hung thủ.
Thực hiện hành vi.
Tàn độc này.
Với nạn nhân.
Đây là câu hỏi khó.
Buộc các trinh sát.
Và điều tra viên.
Cần tập trung làm rõ.
Các thông tin ban đầu.
Chỉ là thông tin.
Anh em trinh sát.
Thu thập được.
Từ hàng xóm.
Từ thôn trưởng.
Và từ những cái.
Nhận định sắc bén.
Của anh em trinh sát.
Chúng tôi xác định rằng.
Là chắc chắn.
Là đã có.
Hành vi phạm tội.
Còn người tình nghi.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Đó là người cậu.
Với biểu hiện.
Của người cậu.
Quá trình lịch sử.
Của người cậu này.
Khi trở về.
Sống nhu cầu.
Nên chúng tôi xác định.
Đó là cái.
Khả thi nhất.
Để chúng tôi tập trung.
Các cái hướng.
Để thu thập chứng cứ.
Để chứng minh.
Hành vi phạm tội.
Con người gây ra.
Ngành trung học phổ thông.
Lực tác động rất mạnh.
Thì mới gây nên.
Cái dấu vết này.
Phụ nữ thì không nên.
Không đủ sức khỏe.
Để dưới biên giới này.
Là anh em đã tập trung.
Là đấy có thể.
Là đối tượng Đoàn.
Chứ không phải là vợ.
Trong nhà chỉ có hai vợ chồng.
Anh em tập trung.
Làm theo hướng.
Là đối tượng Đoàn.
Muôn vàn những khó khăn trở ngại.
Mà cơ quan cảnh sát điều tra gặp phải.
Cần phải tháo gỡ ngay.
Thì cũng tại thời điểm này.
Bắt đầu xuất hiện.
Nhiều thông tin khác nhau.
Do người dân thêu dệt.
Đưa ra xung quanh sự việc.
Một bầu không khí.
Bao trùm lên toàn.
Đòi hỏi lực lượng chức năng.
Phải mau chóng đưa ra lời giải đáp.
Nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Áp lực càng đè nặng.
Lên vai cơ quan công an.
Huyện Cẩm Xuyên.
Theo từng phút trôi qua.
Vậy đối tượng nào?
Mới là đối tượng gây án.
Là một câu hỏi.
Không dễ để trả lời.
Ngay lúc này.
Một vấn đề.
Cơ quan công an.
Cần phải giải quyết.
Đó là từ lúc diễn ra sự việc.
Cho tới khi lực lượng chức năng vào cuộc điều tra.
Đã hơn 48 giờ đồng hồ.
Căn nhà thì bị khóa cửa bỏ trống.
Cả dấu vết tại hiện trường.
Đã bị thay đổi hoàn toàn.
Công tác thu thập dấu vết gần như là còn số.
Cái vụ việc thì xảy ra trước đó là.
Hai ngày khoảng 48 tiếng đồng hồ.
Thì khi xuống đó thì.
Những cái đồ vật.
Những cái hiện trường xung quanh.
đồ vật thì bị sọc

Được sắp xếp gọn gàng, ngăn nắp.
Đi hiện trường ngay cái vị trí.
Cái nền gạch hoa.
Được rửa sạch sẽ.
Không để lại một cái dấu vết gì.
Cho nên là để lại.
Cho nên quá trình điều tra của anh em.
Cũng gặp rất là nhiều khó khăn trong việc.
Khám nghiệm hiện trường.
Lúc này mợ của nạn nhân.
Vẫn đang trên đường từ Hà Nội về.
Còn người cậu thì vắng mặt tại địa phương.
Mặc dù là ngày nghỉ lễ.
Nhưng với sự quyết tâm truy tìm ra hung thủ gây án.
Tất cả các trinh sát giỏi.
Đều được huy động vào cuộc.
Dung đi các hướng để xác minh.
Thông tin liên quan đến vụ án.
Giữ nguyên quá trình di biến động.
Của những người có mặt tại hiện trường.
Đặc biệt tập trung vào đối tượng hiểm nghi.
Số 1 của vụ án là Nguyễn Trọng Đoàn.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Là cậu ruột của nạn nhân.
Vào những thời điểm trước.
Trong và sau khi diễn ra sự việc.
Từ cái nhận định đó.
Cho nên là lực lượng công an huyện.
Đã tập trung để xác minh.
Dừng lại toàn bộ biến động.
Của đối tượng Thuần ngày hôm đó.
Bởi vì là trong ngày hôm đó.
Thì đối tượng Đoàn đi đâu?
Làm gì và ở nhà.
Cùng với ai làm gì thì được công an huyện.
Dựng lên toàn bộ.
Và tại thời điểm xảy ra.
Sự việc đó.
Chỉ có đối tượng Đoàn và vợ ở nhà.
Với tài liệu điều tra ban đầu.
Lúc điều tra ban đầu.
Vợ là đang đi Hà Nội để cấp cứu cháu.
Còn chỉ một đối tượng Đoàn nhà.
Cho nên việc điều tra ban đầu là.
Để tránh cái việc.
Mà lộ bí mật điều tra rất.
Gặp rất khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần.
Với nhận định tinh thần.
Cương quyết đó.
Cho nên anh em cũng tập trung.
Các nghiệp vụ để triển khai xác minh.
Và ngày hôm đó đã dựng được toàn bộ.
Biến động của đối tượng Đoàn.
Đi đâu, làm gì và tối hôm đó làm như thế nào.
Thì dừng lại toàn bộ.
Theo tài liệu thu thập xác định.
Sau khi huấn luyện quân sự cho lực lượng.
Dân quân tại sân bóng xã.
Đoàn đã mời một số người về nhà uống rượu.
Ngay sau khi buổi nhậu kết thúc.
Mọi người đi về thì cũng là lúc.
Đoàn cùng vợ lặng lẽ đưa cháu Thương.
Đi chạm xa cấp cứu.
Với lý do cháu bị ngã.
Để vợ và nạn nhân ở lại trạm xá.
Con gái thì khá bình thản quay trở lại căn phòng.
Chuẩn bị quần áo đi du lịch.
Ngay lập tức, thông tin di chuyển của đoàn.
Được các trinh sát cập nhật liên tục.
Những thông tin này phần nào đã hé lộ.
Chân dung kẻ thù ác.
Nhưng việc tiếp cận đối tượng vào lúc này.
Là hết sức khó khăn.
Chỉ cần để lộ ý đồ của cơ quan chức năng.
Thì chắc chắn đối tượng sẽ nhanh chóng.
Tìm đường bỏ trốn.
Hoặc sẽ có kế sách đối phó.
Gây khó khăn cho công tác điều tra phá án sau này.
Đối tượng nghĩ rằng là việc gây án này.
Chỉ có đối tượng và người bị hại.
Là cháu ruột của mình.
Nghĩ rằng là không ai biết việc này.
Cho nên sau khi đưa đến trạm xá.
Thì đối tượng quay trở về.
Và để rồi.
Che đậy hành vi này bằng cách xóa tất cả các dấu vết.
Và lên đường để đi du lịch.
Đấy là một cái khó khăn.
Trong quá trình điều tra.
Một lần nữa.
Thách thức được đặt ra cho cơ quan công an.
Là phải làm sao đưa được đối tượng quay trở về.
Làm việc một cách an toàn.
Nhưng không được để bứt dây động rừng.
Chỉ cần một sơ suất nhỏ.
Cũng sẽ đánh động tới đối tượng.
Cơ quan công an cũng nhận định.
Bản thân Đoàn là.
Đội trưởng quân sự có kinh nghiệm.
Trong lực lượng vũ trang.
Do đó y sẽ am hiểu các biện pháp nghiệp vụ.
Sẽ đưa được ra các thủ đoạn.
Đối phó với cơ quan chức năng.
Do đó vấn đề này cần phải được cân nhắc.
Được lựa chọn với phương thức đặc biệt.
Mới đem lại hiệu quả.
Ở đây là một cái câu hỏi rất là khó.
Chúng tôi nhận định.
Biết xác định rằng là có.
Hành vi phạm tội và có cái kẻ tình nghi.
Nhưng mà nếu bây giờ.
Tất cả các cái tài liệu.
Chứng cứ trực tiếp.
Để có thể.
Khởi tố và.
Hoặc là sử dụng các biện pháp ngăn chặn ngay.
Thì hầu như là chưa có căn cứ.
Nhưng mà nếu mà chúng ta.
Không sử dụng để gì?
Gọi người cậu về.
Để triệu tập người cậu về.
Thì như thế thì chứng cứ nó sẽ bị mất.
Và nó ảnh hưởng đến.
Quá trình điều tra phá án sau này.
Nên chính vì vậy là chúng tôi.
Hội ý rất là nhanh.
Định rằng là đánh vào cái tâm lý của một người.
Xã đội trưởng.
Đánh vào cái tâm lý là.
Còn có cái tự hào.
Về ngành quân đội.
Đang có một chút là.
Về ý thức trách nhiệm.
Của một người chỉ huy trưởng quân sự.
Nên chúng tôi đánh vào cái tâm lý ở đấy.
Và vận động thuyết phục, dùng lời nói rất nhẹ, rất nhẹ nhàng để.
Để cho cậu người cậu.
Quay trở lại.
Để phục vụ cho quá trình điều tra.
Ngớ tưởng hành vi phạm tội của mình.
Đã qua mắt được lực lượng chức năng.
Y ung dung quay trở về.
Với suy nghĩ nơi nguy hiểm nhất.
Chính là nơi an toàn nhất.
Vừa có mặt tại địa phương.
Đối tượng đã bị tách ngay ra khỏi hiện trường.
Đồng thời đưa các điều tra viên giỏi.
Đấu tranh khai thác với y.
Không thể để đối tượng quay trở về với gia đình.
Là thống nhất.
Rồi tẩu tán các đồ vật tài liệu.
Liên quan vụ án.
Thì cơ quan công an buộc phải có các biện pháp.
Để rồi là làm việc đối tượng.
Từ khi cháu ở ngoài Hà Nội.
Cho đến khi cháu mất.
Thì đó là quá trình đó.
Thì anh em phải sử dụng đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Để tiến hành làm việc đối tượng.
Đảm bảo về sức khỏe đối tượng.
Đảm bảo lời khai.
Và tránh việc để tẩu tán các chứng cứ khác.
Tại cơ quan công an.
Đối tượng Đoàn vẫn một mực khai nhận.
Nguyên nhân dẫn tới vết thương cho nạn nhân Thương.
Là tự ngã.
Chỉ khi nghe thấy tiếng kêu của cháu.
Y mới chạy vào và đưa đi cấp cứu.
Cũng theo ghi nhận của đoàn.
Toàn bộ sự việc chỉ có y với nạn nhân.
Vì biết sự việc xảy ra.
Chỉ có hai cậu cháu y nhất quyết khẳng định.
Không do tác động của bất cứ ai.
Theo phán đoán.
Cháu Thương vẫn chưa chết hẳn.
Nên đối tượng nghĩ rằng cơ quan chức năng.
Sẽ không có cơ sở để bắt giữ hắn.
Từ đó tự tin và sự sắp đặt.
Chuẩn bị trước đó của y.
Tuy nhiên cũng chính từ những lời khai.
Một cách danh mạch.
Sự bình tĩnh trong quá trình đấu chất.
Với các điều tra viên.
Đã khiến cho các điều tra viên.
Càng có cơ sở nghi vấn.
Về hành vi phạm tội của y.
Ban đầu thì đấu tranh đối tượng Đoàn.
Khai nhận rằng là do cháu.
Tự ngã ở nhà.
Khi ngã thì chỉ có hai cậu cháu với nhau.
Chỉ nghe tiếng.
Cháu Thương thét lên.
Thì cầu vào thì thấy rằng là.
Máu chảy ở mặt và ở nhà.
Cậu bảo rằng là việc đó tự ngã.
Anh em lại càng có niềm tin hơn.
Là việc ngã này khẳng định rằng không phải là do ngã nhà.
Như vậy càng có niềm tin khẳng định.
Đối tượng Đoàn này.
Sau mấy ngày đấu tranh.
Thì đối tượng Đoàn chỉ khai nhận.
Việc này là.
Do cháu tự ngã.
Bởi vì là lúc xảy ra sự việc là không có ai làm chứng.
Vợ thì đang làm ở ngoài vườn.
Cho nên đối tượng là.
Một mực là chối bỏ.
Cái việc này.
Tuy nhiên thì từ nhận định.
Và từ cái quyết tâm.
Và thấy xét tính chất vụ án rất nghiêm trọng.
Nên lực lượng công an huyện đã tập trung để đấu tranh.
Trong khi đó đây đang là giai đoạn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ chức tập huấn cán bộ quân sự.
Ban chỉ huy quân sự cấp xã.
Về mặt con người và quản lý.
Thì đối tượng Đoàn đang thuộc diện.
Quản lý của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Vướng mắt về thẩm quyền điều tra.
Nếu trả đối tượng.
Về cho Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh điều tra.
Thì sự việc sẽ bị kéo dài hơn.
Đối tượng sẽ có nhiều cơ hội.
Để phi tang các vật chứng.
Cũng như điều kiện để tiến hành thông cung.
Với các đối tượng khác.
Thì việc điều tra sau này sẽ hết sức khó khăn.
Cũng là vấn đề khó khăn mà cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Cẩm Xuyên phải giải quyết.
Cũng vào thời điểm này.
Cháu Thương được người nhà đưa về tới Hà Tĩnh.
Nhưng do mong muốn kéo dài sự sống.
Đợi người thân từ miền Nam ra lo hậu sự.
Lực lượng chức năng vẫn không thể tiếp cận.
Để thu thập thêm các tài liệu chứng cứ.
Để bổ trợ cho quá trình phá án.
Bên cạnh đó.
Một nhân chứng hết sức quan trọng.
Là vợ của Đoàn.
Khi về đến nhà nhận thấy mức độ nghiêm trọng của sự việc.
Thì lấy nhiều lý do khác nhau.
Né tránh làm việc với cơ quan công an.
Làm tình hình mỗi lúc một căng thẳng thêm.
Cho quá trình điều tra.
Đối tượng Yến.
Là quá trình đưa cháu Hà Nội về.
Là lấy lý do.
Là không đảm bảo sức khỏe.
Để làm việc.
Thì cơ quan công an không thể làm việc với đối tượng.
Và phải tiến hành.
Cử cán bộ giám sát, theo dõi.
Trực tiếp tại nhà.
Khi nào đảm bảo sức khỏe.
Sự làm việc.
Quá trình giám sát đó.
Đối tượng Yến với sự vận động của cơ quan công an.
Và chính quyền địa phương.
Thì đối tượng mới chịu làm việc.
Quá trình làm việc.
Thì đối tượng cũng không khai nhận.
Không biết là cái việc này.
Và chỉ một mực khai nhận rằng là cái này do ngã.
Vì trước đó.
Hai vợ chồng đã bàn bạc với nhau.
Là ai hỏi thì nói rằng là việc này cháu tự ngã.
Từ những lời khai quanh co của Đoàn.
Bằng các chiến thuật hỏi cung.
Những lập luận sắc bén.
Dựa trên những chứng cứ khách quan.
thu thập được từ bản thân của đoàn
Bệnh viện các tuyến.
Cũng như địa hình hiện trường.
Các điều tra viên đã kiên trì giải thích.
Phân tích, bẻ gãy.
Những lời gian dối của đối tượng.
Về nguyên nhân do nạn nhân tự ngã.
Chưa có chứng cứ được đưa ra lúc này.
Đối tượng Đoàn mới chịu khai nhận.
Một cách nhỏ giọt.
Những tình tiết mới liên quan tới vụ án.
Tất cả các dấu vết tại hiện trường.
Khi mà chúng tôi xác định đối tượng tình nghi.
Đối tượng Nhi bắt đầu khai nhỏ giọt ra.
Thì hiện trường gần như là bị xóa sạch.
Cái thứ nhất là vết máu.
Nơi mà xảy ra cái hành vi đấy.
Thì được khai là.
Người cậu đã vào chùi rửa sạch sẽ.
Còn cái hung khí để gây án.
Đó là con dao.
Trong gia đình đấy là có hai con dao gần giống như nhau.
Thì cái lời khai ban đầu.
Thì chúng tôi thấy là chúng tôi nghi.
Là cái con dao to bản nhất.
Mà có hai con dao giống nhau.
Còn lại tất cả các.
Hiện trường gần như là.
Không có một chút dấu vết nào.
Nên là chúng tôi đã nhận.
Nhận định.
Nay chúng tôi đã thu thập.
Và trưng cầu giám định ngay con dao.
Thì rất may rằng là trong.
Một trong hai con dao mặc dù bị rửa sạch.
Nhưng mà vẫn có một vệt máu.
Thì chúng tôi nghĩ rằng đó là máu của nạn nhân.
Sau khi trao đổi với cơ quan điều tra.
Cơ quan điều tra tiến hành mở rộng hiện trường.
Kiểm tra hiện trường và đã.
Từ cái dấu vết để trên nạn nhân.
Chúng tôi đã nhận định.
Hung khí tạo được ra của vết thương này.
Là một vật sắc.
Như dao, như búa.
Và vật này có cái.
Có cái trọng lượng.
Để gây được cái vết thương trên.
Thì cơ quan điều tra cũng đã.
Thu thập tại hiện trường.
Kiểm tra tại hiện trường và đã thu giữ được.
Một con dao.
Và đã trưng cầu.
Giám định viên.
Của phòng và chúng tôi đã kiểm tra.
Trên con dao này đã để lại.
Dấu vết máu.
Của nạn nhân.
Vấn đề thu thập chứng cứ.
Trong vụ án này chỉ có duy nhất.
Một chứng cứ trực tiếp.
Nếu đối tượng Đoàn có khai nhận.
Hành vi dùng hung khí để gây ra hậu quả.
Cho nạn nhân thương như vậy.
Thì tất cả những chứng cứ khác.
Phải phù hợp với chứng cứ trực tiếp.
Còn nếu như chỉ có duy nhất.
Một lời khai nhận tội của đối tượng.
Thì cơ quan công an cũng không thể tiến hành.
Khởi tố bị can được.
Do đó lực lượng chức năng phải thu thập thêm.
Các chứng cứ để bổ trợ.
Trong giai đoạn này.
Việc thu thập thêm các chứng cứ bổ trợ.
Như lời khai của người vợ.
Nhân chứng thứ hai là một trung đội trưởng.
Là cấp dưới của nghi can.
Đều không thu thập được nhiều.
Trước những nhận định như vậy.
Lực lượng chức năng tập trung đấu tranh với vợ của đối tượng.
Nhận định đây sẽ là chìa khóa.
Quan trọng phá vỡ sự bế tắc trong vụ án.
Theo lời khai của nhân chứng.
Hôm đó gia đình có tổ chức một cuộc liên hoan.
Tới cuối buổi tiệc.
Yến có nhắc chồng về việc bị mất một số tiền.
Đã chuẩn bị để gửi cho.
Con trai đang học tiếng trên Hà Nội.
Sau khi nghe chuyện.
Sẵn hơi men trong người cùng bản tính côn đồ hung hãn.
Đoàn đã đi vào khu vực nhà bếp.
Được một lúc thì nghe thấy tiếng quát tháo của Đoàn.
Tiếp tới là nghe tiếng hét thất thanh của cháu Thương.
Yến từ khu vực nhà sau.
Chạy lên đã thấy cháu Thương nằm dưới sàn nhà.
Với vết thương lớn ở trên mặt.
Dù rất hoảng loạn.
Nhưng được đối tượng Đoàn Trấn An kể lại sự việc.
Cũng như chỉ đạo cho Yến nếu có ai hỏi.
Thì cứ nói là nó tự ngã.
Rồi đưa cháu đi cấp cứu ở trạm xá.

Sử dụng dao để rồi là chém cháu Thương.
Người vợ là Yến.
Đang ở phía sau nhà.
Không trực tiếp chứng kiến việc này.
Chỉ khi nghe thấy cháu hét lên.
Thì mời chạy vào, chạy vào.
Như vậy là Yến là quá trình diễn ra sự việc.
Hoàn toàn không chứng kiến.
Đối tượng Yến có hỏi chồng rằng.
Tại sao thế này?
Ngay lập tức thì đối tượng nói rằng là lỡ tay.
Gây ra việc đó.
Cũng vào thời điểm này.
Do vết thương quá nặng.
Nạn nhân Thương đã tử vong tại gia đình.
Sau khi giải thích và được sự đồng thuận.
Của gia đình nội ngoại.
Công an huyện Cẩm Xuyên phối hợp.
Cùng với nhóm kỹ thuật hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tiến hành khám nghiệm tử thi.
Thu thập các dấu vết trên cơ thể nạn nhân.
Củng cố các tài liệu cho công tác điều tra.
Kết quả cho thấy.
Nạn nhân Thương chết do vết chém sâu.
Trên xương gò má trái.
Gây đứt xương gò má.
Làm sập thành trước xoang hàm trên.
Đứt cơ xương thái dương.
Vỡ xương thái dương.
Gây ra tình trạng tụ máu.
Tại bán cầu đại não trái.
Tổ chức não gây phù nề.
Chèn ép sọ não dẫn đến tử vong.
Các giám định khoa học cũng đã chứng minh được.
Chiều hướng tấn công.
Vị trí thực hiện hành vi chém.
Lực tác động tới nạn nhân.
Phù hợp với đặc điểm ngoại hình.
Chiều cao của hung thủ.
Căn cứ vào các dấu vết để lại trên người nạn nhân.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã khẳng định.
Thủ phạm gây ra cái chết cho nạn nhân Thương.
Chính là đối tượng Nguyễn Trọng Đoàn.
Từ đó có căn cứ để đấu tranh.
Buộc đối tượng phải thừa nhận hành vi giết người. Con dao của cơ quan điều tra là thu giữ tại hiện trường và đã.
Đã tiến hành giám định kiểm tra dấu vết máu để còn sót lại trên con dao này.
Và dấu vết máu ở đây đã trùng khớp với dấu vết máu của nạn nhân.
Và qua cái vết thương để lại trên nạn nhân.
Chúng tôi đánh giá cái chiều hướng cũng như động tác của.
Hung thủ với nạn nhân có lực rất là mạnh.
Hung thủ thuận tay phải tác động ngang.
Bằng với nạn nhân.
Gây ra một cái tổn thương rất là mạnh lên não.
Tức là cái vết thương của cháu bé là do.
Do một cái dao có bản rộng để gây ra.
Và chúng tôi bước đầu đã khẳng định rằng.
Nó phù hợp phần nào với cái lời khai của đối tượng.
Trước các tài liệu thu thập được trên tử thi nạn nhân.
Kết hợp cùng với những lời khai của các nhân chứng.
Trong sự việc lúc này.
đối tượng đoàn vẫn ngoan cố

Phủ nhận hành vi phạm tội.
Các điều tra viên vẫn kiên trì sử dụng đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ cùng với sự động viên.
Sau gần 100 giờ đấu trí.
Đoàn đã phải thừa nhận hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra.
Sau khi nghe vợ nói là bị mất tiền gửi cho con.
Đoàn nghĩ ngay trong nhà có ba người.
Thì chỉ có Thương là người ăn cắp tiền.
Của vợ chồng mình.
Y đã đi thẳng xuống bếp với mục đích tra hỏi Thương.
Lúc này Thương đang làm việc nhà.
Sau khi tra hỏi một hồi.
Nhưng không đạt kết quả.
Trong khu vực bếp sẵn có con dao.
Đoàn nhặt lên đe dọa.
Nếu không khai sẽ chém chết.
Nhưng Thương một mực khẳng định không lấy số tiền trên.
Không thỏa mãn với cách trả lời của Thương.
Đoan đã thẳng tay chém một nhát rất mạnh.
Vào phần mặt trái nạn nhân.
Lực chém mạnh khiến nạn nhân đổ gục ngay tại chỗ.
Chỉ kịp hét lên một tiếng thất thanh.
Lúc này vợ của Đoàn trời tới.
Biết hành vi của mình là nghiêm trọng.
Sợ bị bài lộ.
Nhưng y rất nhanh chóng.
Chấn tĩnh nghĩ ra cách đối phó.
Đoan đã yêu cầu vợ đừng nói ra sự thật.
Rồi đưa cháu đi bệnh viện.
Về phần mình.
Sau khi cùng vợ và nạn nhân đi cấp cứu.
Đoàn nhanh chóng vào lì hiện trường vụ án.
Y biết sớm muộn gì cũng sẽ có người.
Truy hỏi về sự việc.
Nên y đã lau chùi toàn bộ các vết máu tại hiện trường.
Thay đổi các vị trí đồ vật.
Để tạo nên một hiện trường giả.
một vụ tai nạn tự hã

Theo tính toán bước tiếp theo.
Gã giả như không có việc gì.
Khi chuẩn bị quần áo.
Thản nhiên tham gia cùng đoàn du lịch.
Của xã tổ chức theo đúng kế hoạch.
Tuy nhiên kẻ thù ác đã không thể che đậy được tội lỗi của mình.
Bởi những chứng cứ được lực lượng kỹ thuật.
Hình sự phơi bày.
Căn cứ và tài liệu.
Chứng cứ thu thập.
Kết hợp với lời khai của các nhân chứng.
Và lời thú tội của đối tượng.
Cơ quan điều tra có đủ cơ sở để kết luận.
Nguyễn Trọng Đoàn là đối tượng duy nhất.
Sát hại cháu Nguyễn Hữu Thương.
Do nghi ngờ cháu ăn trộm tiền của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên.
Đã hoàn tất hồ sơ để chuyển đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đề nghị truy tố Nguyễn Trọng Đoàn.
Về tội giết người.
Theo khoản 1 điều 93 Bộ luật hình sự.
Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Vai trò của quần chúng nhân dân nói chung.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Là hết sức quan trọng.
Và nhiều vụ án.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Thì được quần chúng tố giác.
Và từ đó cơ quan công an điều tra làm rõ.
Riêng trong vụ án này.
Phải nói rằng.
Sự cung cấp thông tin.
Của một bác sĩ tại bệnh viện tỉnh.
Là cái thông tin quan trọng nhất.
Để rồi cơ quan công an tiến hành.
Điều tra khám phá.
Và từ thông tin này thì cơ quan công an mới biết sự việc.
Còn ngoài ra không ai biết được sự việc này.
Nếu như không có cái thông tin này.
thì sự kiểm soát
Việc sẽ bị che đậy.
Và vụ án sẽ không được làm rõ.
Và người đã thực hiện hành vi.
Sẽ không bị xử lý trước pháp luật.
Vụ án khép lại.
Nguyễn Trọng Đoàn sẽ phải đối mặt.
Với bản án cao nhất dành cho y.
Nhưng nỗi đau.
Sự ám ảnh của những người ở lại.
Của cơ quan điều tra và người dân huyện Cẩm Xuyên.
Vẫn dai dẳng mãi.
Có lẽ cần phải thêm rất nhiều thời gian nữa.
Thì người dân nơi đây mới có thể nguôi ngoai.
Vì nỗi ám ảnh này.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này.
Của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được kết thúc.